Trong ngày 26 tháng 5, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tp Hcm cho biết.
Đơn vị này đã lập biên bản xứ phạt và tước giấy phép lái xe 3 tháng.
Đối với tài xế lái xe buýt số 81 tuyến bến xe chợ lớn Lê Minh Xuân.
Với hai lỗi là đi không đúng làn đường quy định, không chấp hành hiệu lệnh đèn tín hiệu giao thông.
Vào sáng 23 tháng 5, tại tuyến đường Nguyễn Văn Giàu, đoạn qua địa bàn xã Phạm Văn Hai, huyện Bình Chánh.
Thì nhiều người hết sức bàng hoàng khi chứng kiến xe buýt tuyến 81 có biển kiểm soát 51B25349.
Bất ngờ từ làn đường dành cho xe rẽ trái lao thẳng qua ngã tư với tốc độ cao.
Bất chấp lúc này đang còn 20 giây đèn đỏ.
Lực lượng chức năng đã xác minh xe buýt trên của Hợp tác xã vận tải liên tỉnh về du lịch Việt Thắng.
Người điều khiển là ông Mai Văn Cảnh, sinh năm 1961.
Qua làm việc, ông Cảnh đã thừa nhận hai lỗi vi phạm là đi không đúng làn đường quy định.
Và không chấp hành hiệu lệnh đèn tín hiệu giao thông.
Tổng mức phạt là 10 triệu đồng và tước quyền sử dụng giấy phép lái xe 3 tháng.